Sau khi chương trình Thời sự truyền hình nhân dân phản ánh về tình trạng xe tải ben chạy vào khu dân cư trên tuyến đường Nguyễn Văn Lung, xã Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai gây ô nhiễm môi trường, mất an toàn giao thông, các cơ quan chức năng của tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc chấn chỉnh.
Tuy nhiên chỉ được một thời gian ngắn, đến nay thì tình trạng xe tải ben lưu thông với mật độ dày đặc gây ô nhiễm môi trường, mất an toàn giao thông trong khu dân cư vẫn tiếp diễn, khiến người dân địa phương bức xúc.
Trước thực trạng này, hàng chục người dân sống trên đường Nguyễn Văn Lung đã dùng nhiều vật cản chặn xe tải ben qua lại, khiến giao thông trên tuyến đường này ùn tắc kéo dài nhiều giờ.
Lý do khiến người dân phản ứng chặn xe là do tình trạng xe tải ben lưu thông phát tán bụi, gây ô nhiễm môi trường và mất an toàn giao thông trong khu dân cư.
Đặc biệt, người dân hết sức bức xúc và lo lắng trước việc xe tải ben lưu thông với tốc độ cao mỗi khi học sinh tan học đi qua.
Sự việc người dân chặn xe gây ra tình trạng ùn tắc, đại diện chính quyền địa phương đã xuống lập biên bản vụ việc, vận động người dân dỡ bỏ vật cản để xe lưu thông.
Đồng thời yêu cầu đại diện các doanh nghiệp cam kết cho xe chạy chậm và tiếp tục tưới nước hạn chế bụi.